Người điện cho địa bàn này, người điện kia, người nào điện được thì chỉ qua cho nó. Đó, làm được thời gian đầu do ăn chia không đều nó phải tách ra thôi. Cùng với việc tiếp cận.
còn lại là nó diễn ra ở các tỉnh khác mà đa phần là các cái tỉnh phía bắc
từ những chứng minh thư nhân dân thu thập được này đối tượng đã khéo léo thay thế hình ảnh của mình vào

băng nhóm lừa đảo có hình thức trúng số đề đã hoạt động và gây ra những vụ lừa đảo trên khắp các thỉnh thành việt nam

Xác định là Hà là một cái đối tượng, một cái mắt xích trong cái nhóm tội phạm của tổ chức này, chuyên đi rút.
Tiền ở các cây ATM. Thì chúng tôi theo dõi Hà và chúng tôi xác lập chứng cứ.
Và chúng tôi quyết định bắt, ra lệnh bắt là đối với Hà để làm cái cơ sở mà phá án.
Thì đối tượng Phan Văn Đỗ, Phan Hổ thì khi thực hiện chót lọt các cái vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của bị hại thì đối tượng Hổ cùng đồng bọn cũng thường xuyên tham gia.
Các cái loại tệ nạn như đánh bài, đá gà ăn tiền với số lượng quy mô rất lớn.
Thì qua giám định dấu vết đường vân thì xác định đối tượng đó đi phương tiện đó và người có.
Của người ta để lại ở tài khoản đó là một người.
Thì hiện nay là chứng cứ là chứng cứ chín mùi và đối tượng này là nó mình có xác.
Nó là mắt xích quan trọng trong tất cả tổ chức.
Trong những năm gần đây, các hình thức lừa đảo công nghệ cao thông qua các phương tiện thông tin liên lạc như tin nhắn, điện thoại, thư điện tử càng ngày càng trở nên tinh vi và liều lĩnh với những vụ lừa đảo có thể lên đến hàng tỷ đồng.
Đồng thời, đây cũng là một trong những hình thức tội phạm phức tạp và khó nắm bắt bởi chúng luôn sử dụng những chiêu trò tinh vi để xóa dấu vết, gây nhiễu thông tin đối với bị hại cũng như các cơ quan điều tra.
Lợi dụng việc mua bán vé số hết sức phát triển trên cả nước, lợi dụng tâm lý hám lợi đổi đời của nhiều người dân, hình thức lừa đảo dựa trên việc mua số lô đề đã xuất hiện và tồn tại trong nhiều năm, trở thành một vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Và chính những đối tượng mà những tên tội phạm này ngắm vào chính là những người có nhiều tiền của đang mong muốn làm giàu hơn nữa và có khả năng bỏ ra khoản tiền lớn để thử vận may từ những giải thưởng xổ số.
Để thực hiện được âm mưu này, sau khi tạo được rất nhiều số tài khoản với danh phận giả bằng cách làm giả chứng minh nhân dân cũng như thu thập được các sim điện thoại rác, bước chuẩn bị của các đối tượng để đi đánh bẫy các con mồi đã xong, giờ chúng bắt đầu lên kế hoạch một cách bài bản, làm việc theo nhóm để đi đánh bẫy một loạt các bị hại với cùng một chiêu trò lừa đảo.
để có thể tạo ra những tài khoản với danh phận giả bằng cách làm giả chứng minh nhân dân cũng như thu thập được các sim điện thoại giác
Mong muốn có thể gian lận kiếm tiền nhanh chóng thông qua hình thức trúng số này, nên thường thì họ không dám trình báo với các cơ quan chức năng.
Điều này khiến cho các đối tượng vốn đã có phương thức xóa dấu vết một cách tinh vi lại càng khó để theo dõi hơn nữa.
Thì kết lại thì chúng tôi tìm được rất nhiều bị hại. Nhưng mà khi làm việc thì do thời gian đã lâu, với lại nhiều bị hại không hợp tác.
Bởi vì đa số cái đặc điểm riêng người chuyên án này là tội phạm nó đánh.
Vào cái tâm lý những người có cái đam mê mà chơi mà số đề đó, cho nên là mới vướng.
Chứ nếu mà người dân bình thường không thích chơi số đề thì họ cũng không cần thiết phải hợp tác làm ăn với công ty xổ số làm gì.
Mà hoạt động chơi số đề thì là hoạt động vi phạm pháp luật.
Cho nên rất nhiều bị hại không có thừa nhận là mình chuyển tiền cho đối tượng.
Và rất nhiều bị hại cũng khai là không có nhớ.
Việc nắm được những thông tin xác định được vị trí cũng như di biến động của hai đối tượng chủ chốt trong đường dây lừa đảo bằng hình thức trúng số đề đã xoay chuyển cục diện của chuyên án.
Tuy nhiên, để bắt được chúng một cách hợp tình, hợp lý khi chúng quá khéo léo trong việc xóa dấu vết của mình lại là một bài toán khó.
Các hoạt động của các đối tượng đều được thực hiện một cách kín kẽ, hầu như không để lại bất cứ một sơ hở nào từ đầu đến cuối.
Từ việc chúng tập hợp những đồng bọn.
Thông qua mối quan hệ hàng xóm, gia đình tại Bạc Liêu.
Tuy nhiên, hoạt động chính lại ở miền Nam và mục tiêu nhắm vào lại ở miền Bắc, khiến cho việc điều tra trở nên khó khăn trong việc định hình nhóm đối tượng.
Đăng ký nhân khẩu thì hầu như là đăng ký Bạc Liêu hết.
Thuê những cái căn nhà ở thành phố Hồ Chí Minh để gọi điện, rồi ăn ở sinh hoạt đều trên thành phố Hồ Chí Minh hết.
Lừa gạt người ta thì lại đa số miền Bắc.
Cho đến việc chúng làm giả thông tin, số tài khoản từ chứng minh nhân dân.
Thân phận của người khác nhưng vẫn khôn khéo sử dụng những số tài khoản này.
Chỉ cho 1 đến 2 phi vụ rồi nhanh chóng tẩu tán để đảm bảo việc điều tra thông tin.
Từ manh mối này dễ dàng bị đứt đoạn, khó khăn cả trong quá trình tố tụng về sau này.
Mấy gần 80 cái tài khoản.
Còn kiểm tra mình thu thập là tài khoản giao dịch ngân hàng nó trên 140 mấy tỷ từ.
Từ nhiều cái vụ nó hoạt động từ 2004 cho đến khi nó bị bắt là 2015.
Tiếp cận bị hại một cách tự nhiên, dần dần làm cho họ mất cảnh giác, rồi dần dần tạo niềm tin vào chúng và hoạt động cho xổ số trúng thưởng.
Sau đó khiến họ nghe theo lời dụ dỗ, phụ thuộc và đi theo kịch bản chúng đã vẽ ra.
Phân công vai trò là vai vế rồi đó.
Nhân viên từ nhân viên rồi là tới giám đốc.
Thì là mình đánh giá là.
Số đối tượng này đã có nghiên cứu rất là kỹ đối với tâm lý của.

Thủ đoạn lừa đảo khéo léo làm cho con mồi có cảm giác như mình đang hành động phi pháp nhưng lại hoàn toàn chính đáng và tin cậy.
Dễ dàng chuyển cho chúng số tiền lớn.
Nhưng đồng thời cũng khiến cho bị hại lo lắng, xấu hổ về những hành vi của mình mà không dám trình báo với cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, bất cứ những tên tội phạm nào.
Dù chúng có tinh vi và khéo léo đến đâu.
Thì dưới con mắt của chiến sĩ cảnh sát điều tra hình sự.
Chúng vẫn có những sơ hở.
Việc liên tục rút ra những giao dịch với số lượng lớn.
Chuyển từ tài khoản khác nhau tại những cây ATM.
Đã tố cáo những tên tội phạm.
Và chính điều này.
Đất tạo tiền đề cho việc phá vụ án quan trọng này.
Khi mà chúng tôi dựng lên chân dung của Đặng Văn Hà là chạy chiếc xe đắt màu đỏ.
Đặc điểm là nó có một cái áo khoác chuyên dụng.
Nó tự may một cái áo khoác có bốn cái túi rất rộng.
Trên đây là trên ngực áo là hai túi, dưới này hai túi để nó đựng tiền.
Bởi vì nó rút một lần.
Như vậy thì.
Một ngày thì đa số là tụi này nó sử dụng Sacombank.
Lúc thời điểm đấy thì Sa Banh cho rút.
Một ngày là.
Một cây là được 100 triệu.
Cho nên là.
Cái số lượng tiền mà rút từ cây nó phải.
Mặc những cái áo.
Để nó đựng tiền.
Từ mấu chốt này.
Các chiến sĩ đã tiến hành xác minh đối tượng quan trọng này.
Theo dõi thu thập những hóa đơn rút tiền có vân tay của đối tượng.
Sau đó tiếp tục đối chiếu với những giao dịch bất thường được rút ra liên tục.
Với con số không nhỏ.
Từ nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau.
Đều do cùng một đối tượng này.
Qua nhiều lần rút tiền.
Thủ phạm đã để lại những cái chứng từ.
Trên đó do cơ quan điều tra đã cung cấp.
Từ cái chứng từ đó thì đem về phòng kỹ thuật hình sự.
Chúng tôi đã dùng hóa chất.
Để mà cho nó hiện lên dấu vân tay.
Trích lục lại cái chứng minh nhân dân.
Của những đối tượng.
Mà nghi vấn của hình sự đưa ra.
Sau đó chúng tôi tiến hành giám định.
Thì qua công tác giám định đã xác định được là Đặng Văn Hà.
Là người trực tiếp.
Rút tiền tại cây ATM tại huyện Hòa Bình.
Thông qua các biện pháp kỹ thuật hình sự.
Đã xác minh được chính xác đối tượng thường xuyên thực hiện hành vi rút tiền.
Cho băng nhóm lừa đảo này.
Chính là Đặng Văn Hà.
Lập tức sau khi xác định rõ đối tượng.
Các chiến sĩ liền tiến hành bắt giữ đối tượng Đặng Văn Hà.